Công an huyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp vừa bắt giữ 4 đối tượng cướp tài sản vào ban đêm sau gần 12 giờ gây án.
Đối tượng mà chúng nhắm đến là phụ nữ đi một mình.
Trước đó vào khoảng 22 h ngày 8 tháng 1, nhận được tin báo của một người phụ nữ bị nhóm thanh niên chặn đầu xe.
Dùng dao khống chế để cướp một điện thoại di động và một dây chuyền vàng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, chưa đầy 12 giờ gây án, công an huyện Tháp 10 đã xác định được nhóm đối tượng gây án.
Bắt giữ và thu hồi được tài sản chiếm đoạt được.
Qua đấu tranh, các đối tượng còn khai nhận vào ngày 4 tháng 1 còn thực hiện một vụ cướp tài sản.
Tại xã Thanh Mỹ, chiếm đoạt số tiền 22 triệu đồng.
Vào sáng ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Đơn vị vừa giải cứu thành công bé trai rơi xuống giếng bỏ hoang.
Thông tin ban đầu, người dân phát hiện bé trai 8 tuổi bị rơi xuống giếng nước bỏ hoang.
Tại phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột.
Ngay sau đó bố của cháu bé lao xuống giếng.

Tuy nhiên do giếng sâu nên cả hai bố con đều bị mắc kẹt dưới giếng.
Ngay sau khi nhận được thông tin, 10 cán bộ chiến sĩ đã đến hiện trường.
Và đã đưa được cháu bé và người cha lên khỏi giếng nước an toàn.
Ngay sau đó đơn vị đã trấn an tinh thần, động viên gia đình cháu bé.
Đồng thời yêu cầu người dân che chắn lại giếng nước để tránh trường hợp tương tự xảy ra.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt giam và khám xét nơi ở, nơi làm việc.
Đối với ông Đặng Việt Hà, Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Vào chiều tối ngày 11 tháng 1, Công an tp Hồ Chí Minh đã họp báo thông tin cập nhật.
Tiến độ điều tra vụ án đưa hối lộ, môi giới hối lộ, nhận hối lộ và giả mạo trong công tác.
Xảy ra tại các trung tâm đăng kiểm tại tp hcm và một số tỉnh phía Nam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt giam và khám xét nơi ở, nơi làm việc.
Đối với ông Đặng Việt Hà, Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải.
Ông Hà bị điều tra về tội nhận hối lộ.
Tính đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố 85 bị can trong vụ án này.
Trong đó 80 bị can là giám đốc, phó giám đốc, nhân viên của 13 trung tâm đăng kiểm.
Và 4 bị can thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Công an tỉnh Lai Châu vừa phá thành công chuyên án bắt đối tượng.
Giết người, cướp tài sản sau 96 giờ gây án.
Hung thủ được xác định là Lù Xuân Minh, trú tại xã Hoang Thèn, huyện Phong Thổ.
Nạn nhân là tài xế xe ôm được Minh thuê trở từ Bắc Ninh lên Lai Châu.
Khi đến bản Hủy Luông, xã Hoang Thèn, đối tượng dùng dao đâm nạn nhân 13 nhát.
Sau đó cướp toàn bộ tài sản và lấy xe máy của nạn nhân để bỏ trốn.
Hơn 500 cán bộ chiến sĩ công an, biên phòng, dân quân tự vệ và các lực lượng chức năng.
Được huy động truy bắt hung thủ.
Sau 84 giờ tổ chức lực lượng truy bắt, Lù Văn Minh đã bị phát hiện bắt giữ.
Tổ công tác thuộc công an tỉnh Kiên Giang tiến hành triệt xóa một tụ điểm đánh bạc.
Bằng hình thức lắc bầu cua và đá gà ăn tiền ở khu phố 2, phường An Thới, thành phố Phú Quốc.
Khi nghe truy hô có công an thì hàng chục con bạc đã bỏ chạy.
Tại hiện trường, công an bắt giữ 30 đối tượng, tạm giữ số tiền trên 100 triệu đồng.
Một bộ bầu cua, một con gà và một số tăng vật có liên quan.
Tụ điểm đánh bạc này do Trần Văn Cương, chú phường An Thới đứng ra tổ chức và thu tiền sâu.
Còn Lê Văn Thành chú Bến Tre làm nhà cái.
Hiện đối tượng và tang vật đã được tổ công tác bàn giao cho cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phú Quốc xử lý theo thẩm quyền.
Sáng ngày 11 tháng 1, dự án vành đai 2 trên cao của thủ đô Hà Nội.
Đoạn từ cầu Vĩnh Tuy đến ngã Tư Vọng đã chính thức thông xe.
Nối tiếp đoạn tuyến từ ngã tư Vọng đến ngã tư Sở, kéo dài tuyến này lên hơn 5 km.
Đây là dự án nhằm tạo thông suốt, thuận lợi cho người dân di chuyển trên tuyến từ khu vực quận Long Biên.
Nối tiếp vào các quận nội thành.
Tuy nhiên, vẫn còn nhiều lo ngại tình trạng ùn tắc sẽ xảy ra cục bộ ở các tuyến còn lại chưa được nâng cấp về hạ tầng.
Đây là dự án nối trực tiếp cầu Vĩnh Tuy bắc qua sông Hồng với trung tâm thành phố Hà Nội.
Được khởi công xây dựng từ quý 2 năm 2018.
Đây là tuyến dành riêng cho xe cơ giới di chuyển với tốc độ cao.
Ngay trong ngày đầu thông xe, tuyến này đã đón nhiều lượt phương tiện di chuyển trên tuyến.
Tuy nhiên, nhiều người dân khu vực cho biết, mặc dù việc di chuyển trên tuyến rất dễ dàng với tốc độ cao.
Nhưng khi đến điểm cuối thì vẫn xảy ra ùn ứ kéo dài từ điểm dừng đèn đỏ tại nút giao ngã tư Sở.
Lên tới điểm xuống của vành đai 2 đã khiến nhiều phương tiện gặp khó khăn.

công đoàn công an nhân dân đã huy động được các nguồn lực xã hội để có thể đồng hành cùng với công đoàn
Thì chúng tôi cũng hỗ trợ chia sẻ, ví dụ như sửa chữa, sang sửa nhà cửa, rồi là hỗ trợ những cái nhu yếu phẩm ngày Tết cho gia đình của đoàn viên và cùng gánh bớt những cái khó khăn của gia đình đoàn viên trong cái dịp Tết. Và cũng mong muốn là qua những cái hoạt động của mình thì các gia đình của đoàn viên cũng có một cái Tết đầy đủ và ấm no. Thưa đồng chí ạ, trong rất nhiều những cái kết quả nổi bật của Công đoàn Công an Nhân dân trong năm 2022 thì chúng tôi thấy là Công đoàn Công an Nhân dân đã huy động được các cái nguồn lực xã hội để có thể đồng hành cùng với công đoàn thực hiện các cái chương trình phúc lợi dành cho đoàn viên công đoàn.
Thực sự đây là một việc làm rất khó nhưng mà chúng tôi thấy là Công đoàn Công an Nhân dân đã thực hiện rất là hiệu quả.
Đồng chí có thể chia sẻ thêm về vấn đề này ạ?
Trong thời gian vừa qua thì đồng hành cùng với cả Công đoàn Công an Nhân dân trong cái hoạt động mà chăm lo.
Hỗ trợ cho đoàn viên và người lao động ở trong Công an Nhân dân.
Thì cũng có những cái sự hỗ trợ ủng hộ của các cái đơn vị, tổ chức cá nhân cũng như là các cái doanh nghiệp.
Trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Thì trong mỗi cái dịp mà Tết đến xuân về hay là tháng công nhân.
Thì Công đoàn Công an Nhân dân cũng thường xuyên tổ chức những cái hoạt động.
Để kêu gọi những sự ủng hộ, hỗ trợ của các đơn vị, các tổ chức cá nhân.
Và các doanh nghiệp ở trong công an nhân dân cũng như là ngoài lực lượng công an nhân dân.
Để hỗ trợ cho các hoạt động ủng hộ với cả công đoàn quân dân.
Thì thực tế ra thì các đồng chí cũng biết là cái việc mà.
Để huy động các cái nguồn lực thì cũng rất là khó khăn.
Bởi vì bây giờ các cái đơn vị doanh nghiệp thì cũng có nhiều khó khăn.
Trong cái quá trình mà sản xuất kinh doanh.
Tuy nhiên thì với những cái việc làm ý nghĩa của Công đoàn Công an Nhân dân.
Thì chúng tôi cũng chia sẻ những cái hoạt động của Công đoàn Công an Nhân dân.
Và những cái thực tiễn của đoàn viên và người lao động ở trong Công an Nhân dân.
Thì chúng tôi cũng đã được nhận được những cái sự đồng hành.
Của các đơn vị, các tổ chức cá nhân, của các doanh nghiệp ở trong Công an Nhân dân.
Trong cái việc mà hỗ trợ cho những cái hoạt động, những cái chương trình phúc lợi.
Của tổ chức công đoàn để mang đến cho đoàn viên công đoàn.
Những cái giá trị về tinh thần và cũng như hỗ trợ về các vật chất.
Để làm thế nào có thể là giảm bớt những cái khó khăn, chia sẻ.
Với cả đoàn viên người lao động ở trong Công an Nhân dân.
Vâng, một lần nữa xin cảm ơn đồng chí đã dành thời gian cho chương trình.
Và cảm ơn đồng chí về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi.